Thưa quý vị, cách đây 90 năm với khí thế tiến công mạnh mẽ.
Nhân dân ta đã làm nên một cao trào cách mạng vô cùng mạnh mẽ.
Cao trào cách mạng năm 1930, 1931 với đỉnh cao là Soviet Nghệ Tĩnh.
Soviet Nghệ Tĩnh được đánh giá là đỉnh cao của phong trào cách mạng trong những năm này.
Tuy phong trào Soviet Nghệ Tĩnh chỉ tồn tại trong một thời gian ngắn.
Nhưng đã để lại cho chúng ta nhiều bài học kinh nghiệm quý trong sự nghiệp đấu tranh giải.
Phóng dân tộc, trở thành truyền thống, giá trị văn hóa, góp phần tạo nên sức mạnh trường tồn của dân tộc.
Đảng Cộng sản Việt Nam ra đời đã kịp thời lãnh đạo nhân dân ta vùng lên đấu tranh chống thực.
Dân xâm lược và phong kiến tay sai. Cao trào cách mạng đã diễn ra trên 25 tỉnh.
Thành trong cả nước, đặc biệt mạnh mẽ từ ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 năm.
Ở Nghệ Tĩnh, phong trào đấu tranh bùng nổ vào sáng ngày 1 tháng 5 năm 1930 với sự tham gia của công.
Nhân khu công nghiệp Vinh Bến Thủy, từ tháng 5 đến tháng 8 năm 1930, ở vùng Nghệ Tĩnh đã có đến
Cuộc bãi công và biểu tình của công nhân và nông dân.
Từ tháng 8 tháng 9 năm 1930, nông dân các huyện Nam Đàn, Can Lộc, Thanh Chương, Nghi Lộc biểu tình ở các.
Huyện lỵ đòi bỏ thuế, thả tù chính trị, chia lại ruộng đất, phá huyện lỵ, nhà tù với khí thế đấu.
Tranh sôi sục, hàng chục ngàn người tham gia, đỉnh cao là cuộc đấu tranh của 8.000 nông dân huyện.
Hưng Nguyên vào ngày 12 tháng 9 với khẩu hiệu như đả đảo chủ nghĩa đế quốc, đả đảo phong kiến. Đoàn.
Biểu tình xếp thành hàng dài kéo về thành phố Vinh, đi đầu là những người cầm cờ đỏ, đi hai bên là.
Những đội tự vệ được trang bị gậy, dao. Dòng người càng đi càng được bổ sung thêm lực lượng và.
Vũ khí tự tạo, bọn hào lý địa phương bỏ chạy, nhân dân tự đứng ra điều hành chính quyền theo.
Mô hình Soviet, đứng ra tổ chức và tự điều hành mọi hoạt động trong xã.
Thì chúng ta thấy cái chính quyền này làm những nhiệm vụ rất là cơ bản. Một là tổ chức lại đời sống.
Cho nhân dân ở trong cái làng quê đó tổ chức sản xuất, nâng cao đời sống, tổ chức đời sống văn hóa.
Rồi lập tự vệ đỏ để bảo vệ chính quyền, rồi hủy đi, đốt đi những cái văn tự của chính quyền cũ mà liên.
Quan cái nợ nần bóc lột sưu cao thuế nặng. Cao trào cách mạng 1930-1931 là một sự kiện lịch.
Sử trọng đại trong lịch sử cách mạng Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản, cao trào cách mạng.
Cùng sự ra đời của chính quyền Soviet là kết tinh sức mạnh to lớn của khối liên minh công nông.
giai cấp công nhân lãnh đạo đã giá trị lãnh đạo của các lãnh đạo đã giá trị lãnh đạo của các lãnh đạo
Giáng một đòn quyết liệt đầu tiên vào bè lũ đế quốc và phong kiến tay sai, Chủ tịch Hồ Chí Minh đánh giá.
Tuy đế quốc Pháp đã dập tắt phong trào trong biển máu, nhưng Soviet Nghệ Tĩnh đã chứng tỏ tinh thần.
Oanh liệt và năng lực cách mạng của nhân dân lao động. Phong trào tuy thất bại nhưng nó rèn luyện.
Cho cuộc cách mạng tháng 8 sau này. Ngày 12 tháng 9 hàng năm được lấy làm ngày tưởng niệm các liệt sĩ.
Xô Viết Nghệ Tĩnh. Đó cũng chính là ngày diễn ra cuộc biểu tình của nông dân Hưng Nguyên và sự hình.
Thành Xô Viết đầu tiên.
Trong phong trào cách mạng 1930-1931. 90 năm đã trôi qua, nhưng khí thế ngất trời của Xô Viết Nghệ Tĩnh.
Những năm 30 thế kỷ 20 vẫn luôn bừng cháy trong mỗi người dân yêu nước Việt Nam, nhất là vào những thời.
Điểm có tính bước ngoặt của dân tộc. Tinh thần Soviet Nghệ Tĩnh không chỉ đồng hành cùng nhân dân ta.
Vượt qua muôn vàn khó khăn, thách thức để giành thắng lợi vẻ vang trong sự nghiệp đấu tranh giành.
Độc lập dân tộc mà còn tiếp tục giành thắng lợi trong công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước hiện nay.